Thưa quý vị, vụ việc bốn nữ tiếp viên hàng không bị lợi dụng vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đã thu hút sự chú ý của dư luận trong thời gian qua.
Sau một thời gian ngắn điều tra, bốn nữ tiếp viên này đã được trả tự do vào hồi tháng 3.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy này.
Và liên quan đến vụ việc này thì theo thông tin mới nhất.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm đã khởi tố tổng cộng 22 vụ án, 65 bị can để tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm.
Cư dân mạng đã bày tỏ sự ủng hộ, đánh giá cao trước sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Không để sót bỏ lọt tội phạm, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Góp phần mang lại bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Các lực lượng chức năng của ta giỏi quá, mới đây đã tóm được hơn 50 người trong đường dây ma túy này.
Mong sao trong thời gian ngắn nữa, truy và bắt cho hết để bọn chúng phải trả giá cho tội ác này.
Công an Việt Nam xuất sắc, đúng là dư luận rất quan tâm đến vụ án này.
Mong sao mọi việc làm minh bạch để giữ được phép nước kỷ cương, nhân dân đồng thuận.
Hoan hô các chiến sĩ công an, tội phạm ma túy là hiểm họa với xã hội.
Nếu không nghiêm trị, xã hội sẽ lâm nguy.
Nhiều người trẻ còn chưa nhận thức được sự nguy hiểm của ma túy là điều tôi rất buồn.
Đó là một trong số rất nhiều những chia sẻ từ cộng đồng cư dân mạng trong những giờ vừa qua.
Trước đó vào ngày 16 tháng 3, bốn tiếp viên Vietnam Airlines đi chuyến bay từ Pháp về Việt Nam.
Đã nhận mang 60 kg hàng hóa về nước với tiền công hơn 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, kiểm tra trong hành lý, lực lượng chức năng tìm thấy bên trong kem đánh răng nhận vận chuyển.
Có 157 tuyếp đã được giấu ma túy.
Do chưa có đủ căn cứ để truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ngày 22 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã trả tự do cho 4 tiếp viên, khởi tố vụ án.
Đồng thời tạm giữ hai nghi can liên quan và tiến hành lần theo dấu vết đường dây mang ma túy về Việt Nam.
Không ít các cư dân mạng đã theo dõi thông tin cũng như quá trình phá án về vụ việc này.
Kết quả từ việc bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan đã cho thấy sự quyết tâm.
Nỗ lực bền bỉ và thầm lặng của các cơ quan chức năng.
Tưởng vụ án gói gọn 50 người, ai ngờ giờ thì đã hàng chục người.
Chắc còn nữa, công an giỏi quá, chúc các đồng chí sức khỏe.
Chúc mừng chiến công của các đồng chí cảnh sát.
Những việc làm như thế này có ý nghĩa rất lớn đến bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhân dân đặt trọn niềm tin vào các đồng chí.
Quá khủng khiếp, mong công an điều tra thêm tận gốc rễ, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thật sự khi nhìn vào số lượng ma túy tổng hợp lớn như vậy đưa vào Việt Nam.
Thì rõ ràng đây không phải là một vụ bình thường.
Mà là rất có bài bản và tổ chức chuyên nghiệp hẳn hoi.
Mình trông và đọc tiếp những lần tin sau, chắc còn dài dài cho trọng án này.
Vụ việc này đã dóng lên hồi chuông cảnh báo về thủ đoạn tinh vi của các đối tượng tội phạm.
Khi sử dụng hàng không làm phương tiện vận chuyển.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các đối tượng phạm tội.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng chia sẻ khuyến cáo mỗi người dân.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, kiểm tra kỹ thông tin người gửi.
Nguồn gốc hàng hóa nhận vận chuyển để tránh việc bị lợi dụng.
Mong cơ quan điều tra sớm đưa vụ này và những thành phần liên quan ra ánh sáng.
Đã có 6 chuyến hàng lọt qua tuyến này.
Vậy làm sao lọt qua được máy soi chiếu thế?
Cần phải điều tra kỹ và không bỏ lọt đối tượng.
Đề nghị phải xử lý nghiêm để răn đe khi có hành vi tiếp tay.
Lý thuyết là tìm người nhận hàng bên này.
Nhưng bọn buôn ma túy rất danh ma và luôn phòng hờ.
Chúng luôn theo.
Dõi kỹ chuyến hàng có chót lọt hay không rồi mới xuất hiện.
Bằng không thì tắt điện thoại và lặn mất tăm.
Người vận chuyển sẽ rất khó chứng minh vô tội.
Tôi là người dân bình thường đi máy bay.
Luôn quan điểm rằng không nhận bất cứ đồ gì từ người lạ gửi.
Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ.
Công an địa phương điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm, triệt để, khách quan, toàn diện.
Không bỏ lọt tội phạm và không làm oan người vô tội.
Trong đó ngăn chặn việc người dân.
Bị các đối tượng lợi dụng, vô tình giúp sức.
Cho hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cũng được đẩy mạnh, góp phần mang lại bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Việc vận chuyển các chất ma túy qua đường hàng không.
Đang có chiều hướng tăng đột biến.
Cả về số lượng vụ việc, khối lượng tăng vật vi phạm.
Với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi.
Hãy chia sẻ những cách thức phòng tránh.
Cũng như những bài học kinh nghiệm.
Để tránh bị trở thành nạn nhân.
Cho các đối tượng lợi dụng vào hoạt động phạm tội.